Liên quan đến vụ hai đối tượng sử dụng dao tự chế chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi, cán bộ công an phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên vào chiều ngày hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Tấn Tài và Lê Văn Phú.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 3, trên đường về đơn vị sau khi thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu tá Nguyễn Thành Thi phát hiện Tài cùng Phú và hàng chục thanh thiếu niên đang điều khiển xe máy mang theo nhiều hung khí nguy hiểm trên đường Thoại Ngọc Hầu thuộc khóm Đông Thịnh 7, phường Mỹ Phước.
Với tinh thần cảnh giác và trách nhiệm, Thiếu tá Thi đã điều khiển xe máy bám sát các đối tượng, đồng thời gọi điện thoại thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Lúc này phát hiện và nghi ngờ thiếu tá Thi quay phim nhóm của mình nên các đối tượng đã chặn xe, yêu cầu thiếu tá Thi phải đưa điện thoại di động.
Khi đồng chí Thi không đồng ý, ngay lập tức đã bị các đối tượng dùng mã tấu tấn công.
Trước sự manh động của các đối tượng, đồng chí Thi chạy vào nhà dân thì đã bị Tài Phú cầm mã tấu đuổi theo và chém 12 nhát vào lưng đồng chí Thi.
Sau khi được đưa đi cấp cứu, hiện nay tình trạng sức khỏe của đồng chí Thi đã ổn định, còn Tài và Phú đến chiều ngày hôm sau thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.